Qua 8 ngày tổng kiểm soát giao thông đường bộ, từ ngày 15 tháng 5 cho đến nay.
Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện và xử lý 1.827 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phát hiện và xử lý 61 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Theo báo cáo, thì trong 8 ngày tổng kiểm soát vừa qua, Cảnh sát giao thông tỉnh Yên Bái đã dừng kiểm tra hơn 5.700 phương tiện.
Xử lý hơn 1.800 trường hợp vi phạm.
Các lỗi chủ yếu là chạy quá tốc độ cho phép, vượt đèn, lỗi mũ bảo hiểm và không đủ giấy tờ xe.
Tổng số tiền xử phạt là hơn 312 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 60 trường hợp và tạm giữ 310 phương tiện.